Với sự phát triển mạnh của các loại nước mắm công nghiệp, nhiều làng nghề nước mắm thủ công đứng đã gặp phải không ít khó khăn.
Sau một thời gian dài khó khăn, thậm chí đứng trước nguy cơ thất truyền.
Thế nhưng vài năm trở lại đây, làng nghề truyền thống nước mắm Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ đã hoạt động trở lại và vươn lên hồi sinh mạnh mẽ.
Gia đình bà Loan là một trong những hộ làm mắm lâu đời có tiếng ở làng nước mắm Tam Thanh.
Bản thân bà cũng đã theo nghề hơn 20 năm nay.
Vượt qua những giai đoạn thăng trầm khi các dòng sản phẩm nước mắm công nghiệp gần như thống lĩnh thị trường những năm trước.
Thì vài năm trở lại đây, bà Loan rất phấn khởi vì ngày càng nhiều người tiêu dùng tin dùng nước mắm thủ công truyền thống, không phụ gia, không chất bảo quản.

Là chất lượng. Làng nghề nước mắm Tam Thanh của Quảng Nam đã nổi tiếng từ thế kỷ 19, đóng vai trò hậu cần cho việc tiêu thụ và nâng cao giá trị sản phẩm khai thác trong mùa cá cơm, cá nục của địa phương.
Hiện cả xã còn hơn 40 hộ giữ nghề làm nước mắm theo phương thức truyền thống.
Nguyên liệu để tạo nên nước mắm là cá cơm thu mua tại biển Tam Thanh, được đưa vào vại muối với công thức riêng.
Sau khoảng 12 tháng ủ cho mắm chín, những vại muối cá cơm được đem ra chắt lọc để cho ra loại nước mắm thơm ngon, tinh khiết.
Thành phố cũng muốn rằng cái nước mắm Tam Thanh để khôi phục lại cái làng nghề và cũng có đầu tư rất nhiều.
Đầu tư về bao bì sản phẩm.
Rồi cũng có giới thiệu để mua để làm quà tặng để cho người tiêu dùng biết rộng rãi trên thị trường.
Và như cái nước mắm của tôi hiện giờ nên là đã được thị trường yêu chuộng và đã được vô siêu thị cấp mác.
Không chỉ hỗ trợ máy lọc nước mắm, bao bì nhãn mác, đăng ký thương hiệu mắm Tam Thanh.
Chính quyền thành phố và địa phương cũng khuyến khích các cơ sở tham gia tổ hợp tác chế biến nước mắm Tam Thanh.
Để hỗ trợ nhau trong sản xuất tiêu thụ.
Nên từ khoảng 20 hộ giữ nghề, đến nay số cơ sở làm nước mắm truyền thống ở Tam Thanh đã tăng lên gấp đôi.
Trong vòng tháng 3, tháng 4, chúng tôi sẽ cho ra mắt cái nâng cái tổ hợp tác này thành là hợp tác xã chế biến nước mắm của Tam Thanh.
Thì trong cái đó thì nếu như lên được hợp tác xã thì có cái lợi thế của nó.
Bởi vì hiện nay thì với sự can thiệp của thành phố, của tỉnh và đặc biệt là xã.
Thì cũng đã.
Cũng đã làm việc với một số cơ sở kinh doanh buôn bán trên thị trường.
Đưa nước mắm này vào siêu thị Các Mart Tam Kỳ và một số cái khu vực buôn bán trên thành phố.
Bởi việc giữ nguyên phương pháp chế biến cổ truyền cộng với đảm bảo các tiêu chí về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nước mắm Tam Thanh đang dần khẳng định được thương hiệu của mình trên thị trường.
Giúp nhiều hộ gia đình vươn lên thoát nghèo, ổn định thu nhập và góp phần phát triển kinh tế địa phương.